Hà Đông chậm bàn giao cho thành phố Hà Nội nên đến kỳ trả gốc khoản vay, Bộ Tài chính đã ứng quỹ tích lũy để trả nợ trước. Nội dung này được nêu trong báo cáo chính phủ gửi Quốc hội về các dự án đường sắt đô thị tại Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh. Dự án tuyến đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông gặp nhiều vướng mắc trong triển khai xây dựng, hiện vẫn trong quá trình nghiệm thu. Báo cáo của chính phủ cũng chưa đưa ra mốc thời gian cụ thể chốt ngày vận hành chính thức của tuyến đường sắt.
Theo báo cáo, để dự án được vận hành sau khi bàn giao về thành phố Hà Nội.
Tổng thầu EPC phải đưa các chuyên gia kỹ thuật của nhà sản xuất, nhà cung cấp sang bảo hành bảo trì thiết bị và mua sắm các vật tư dự phòng.
Tuy nhiên, Covid-19 phức tạp nên kéo dài thời gian huy động nhân sự của tổng thầu.
Đồng thời, khi đưa các chuyên gia kỹ thuật sang Việt Nam sẽ phải thực hiện cách ly y tế nên cần tối thiểu 30 ngày để các chuyên gia này có mặt ở Việt Nam bắt đầu vận hành dự án.
Mặt khác, do dự án chậm hoàn thành bàn giao cho Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Nên thành phố chưa tiếp nhận trả nợ gốc khoản vay lại theo cơ chế tài chính đã được phê duyệt.
Vừa qua, đến kỳ trả nợ gốc khoản vay lại của các hiệp định vay.
Bộ Tài chính đã ứng từ quỹ tích lũy để trả nợ theo cam kết của chính phủ tại các hiệp định vay đã ký.
Theo báo cáo của chính phủ, dự án đã ký 3 hiệp định với tổng vốn vay gần 670 triệu usd.
Gồm Hiệp định số 1 ngày 22 tháng 10 năm 2008 vay 1,2 tỷ nhân dân tệ, tương đương 169 triệu đô la Mỹ.
Hiệp định vay số 2 năm 2009 là 250 triệu.
Và Hiệp định vay số 3 vào năm 2017 với số tiền 250,62 triệu đô la Mỹ.
Đến tháng 10, dự án đã giải ngân 84,2% với 731,2.
Triệu đô la Mỹ. Trong số này, vốn nước ngoài giải ngân được hơn 618 triệu đô la Mỹ, tức 92,3%.
Và trong nước 149,14 triệu đô la Mỹ, tương đương 75.
Số tiền còn lại chưa giải ngân cho tổng thầu là hơn 89,9 triệu usd.
Đã gồm 31,69 triệu đô la Mỹ chi phí 5% giữ lại.
Bộ Giao thông Vận tải đang hoàn thành thủ tục bàn giao dự án cho thành phố Hà Nội.
Làm cơ sở chuyển giao khoản nợ để thành phố trả theo cơ chế tài chính của dự án.
Bộ cũng báo cáo Chính phủ đề xuất báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho phép bổ sung danh mục.
Trong kế hoạch đầu tư công giai đoạn 2021-2025 của ngành giao thông.
Để trả nợ gốc khoản vay lại của dự án.
Phủ nhìn nhận việc chậm tiến độ hoàn thành để bàn giao, sử dụng khiến nhiều mục tiêu chưa được giải quyết.
Gây dư luận không tốt.
Cũng theo báo cáo này, một lần nữa những vướng mắc, khó khăn trong triển khai đầu tư thi công nghiệm thu.
và bàn giao dự án được nêu lên.
Dự án đã hoàn thành toàn bộ phần xây dựng, lắp đặt thiết bị và vận hành thử.
Toàn hệ thống vào tháng 12 năm 2020.
Bộ Giao thông Vận tải đã hoàn thành nghiệm thu tổng thể công trình.
Một phần các văn bản pháp lý, hồ sơ thiết kế kỹ thuật, chỉ dẫn kỹ thuật đã được Bộ Giao thông Vận tải bàn giao cho Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Khối lượng bàn giao lớn, bao gồm nhiều hạng mục nên công tác kiểm đếm đã được các bên bắt đầu triển khai từ cuối năm 2020.
Tuy nhiên, việc bàn giao toàn bộ dự án để thành phố Hà Nội tiếp nhận, vận hành chỉ được tiến hành sau khi có ý kiến chấp thuận của Hội đồng Kiểm tra Nhà nước.
Dự kiến trong tháng 10 này, hội đồng sẽ họp kiểm tra công tác nghiệm thu của chủ đầu tư.
Trong báo cáo của chính phủ có nêu, do dự án có quy mô lớn, tính chất phức tạp, bao gồm nhiều chuyên ngành, lần đầu tiên được thực hiện ở Việt Nam nên quá trình hoàn thiện thủ tục nghiệm thu bàn giao kéo dài.
Một số nguyên nhân, theo báo cáo của chính phủ, khâu giải phóng mặt bằng chậm, ảnh hưởng đến khảo sát, thiết kế, thi công, tiến độ và chi phí dự án.
Quy định của Việt Nam về hình thức hợp đồng EPC chưa rõ ràng, có nhiều khác biệt với thông lệ quốc tế nên hợp đồng EPC ký ban đầu chưa hoàn chỉnh, thiếu chặt chẽ, chưa đúng với bản chất hợp đồng EPC.
Chưa kể, dự án được sử dụng nguồn vốn ODA của nhà tài trợ nước ngoài, có tính chất đặc thù, kỹ thuật cao, công nghệ hoàn toàn mới và lần đầu áp dụng ở Việt Nam nên chưa lường hết được các yêu cầu về kỹ thuật công nghệ.
Dự án qua hai đợt nền kinh tế Việt Nam bị lạm phát cao đã ảnh hưởng lớn đến giá nhân công, vật tư, vật liệu xây dựng trong tổng mức đầu tư điều chỉnh, ảnh hưởng của dịch COVID-19 từ cuối năm 2019 đến nay.
Về phía tổng thầu Trung Quốc cũng bộc lộ nhiều hạn chế trong quản lý điều hành, thường xuyên chậm trễ hoàn thành các hạng mục theo mốc tiến độ cam kết với chủ đầu tư.
Các vướng mắc của dự án này, theo chính phủ đang được Bộ Giao thông Vận tải tập trung giải quyết dứt điểm.
Tổng mức đầu tư của dự án đã tăng thêm hơn 9.231 tỷ đồng, tương đương 315,8 triệu đô la Mỹ so với ban đầu.
Vốn đầu tư đội thêm là do thay đổi phương án và bổ sung một số hạng mục xây dựng, thi công cũng như biến động giá nguyên vật liệu do thời gian thi công kéo dài nhiều năm.
Việc này cũng ảnh hưởng phần nào tới tiến độ nghiệm thu, bàn giao, đưa dự án vào vận hành.
Để gỡ khó cho dự án này, lãnh đạo chính phủ thời gian qua đã có nhiều cuộc trao đổi, làm việc với lãnh đạo chính phủ Trung Quốc.
Bộ Giao thông Vận tải, thành phố Hà Nội.
Với các tồn tại còn lại của dự án, Chính phủ cho biết đang chỉ đạo Bộ Giao thông Vận tải và các đơn vị liên quan giải quyết dứt điểm.
Tương đương với gần 553 triệu đô la Mỹ, sau đó điều chỉnh lên 18.002 tỷ đồng, tương đương với hơn 868 triệu đô la Mỹ.
Trong số này, vốn vay ODA Trung Quốc là 13.
Vốn đối ứng là 4.134 tỷ.
Vào tháng 9 năm 2018, dự án đã cơ bản hoàn thành xây dựng và bắt đầu chạy thử liên động toàn hệ thống.
Tuy nhiên, đến nay dự án vẫn chưa hoàn thành các thủ tục nghiệm thu bàn giao.
Hiện đa số doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Tiền Giang đã ngừng sản xuất từ ngày 15 tháng 7 đến nay vì ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Trong khoảng thời gian này, các doanh nghiệp đã và đang phải đối mặt với các khó khăn chưa từng có.
Theo các doanh nghiệp, việc Tiền Giang.
Một mình đi một đường khiến cho doanh nghiệp và người lao động rất khổ sở.
Đã hơn 3 tháng nay, đa số người dân công nhân lao động tại các đơn vị vẫn phải tiếp tục thắt lưng buộc bụng.
Đời sống kinh tế rất khó khăn.
Trước những khó khăn trên, doanh nghiệp FDI kiến nghị Thủ tướng 5 vấn đề.
Thứ nhất, đề nghị không bắt buộc sản xuất theo mô hình ba tại chỗ hoặc một cung đường, hai địa điểm.
Thứ hai, cho người lao động đang sinh sống tại vùng 1 và 3 được tiêm ít nhất một mũi vaccine đủ 14 ngày.
Theo Nghị định 128 được sử dụng phương tiện giao thông cá nhân và xe đưa đón quay lại nhà máy sản xuất vào ngày 1 tháng 11.
Doanh nghiệp sẽ cung cấp danh sách và phương án phòng chống dịch trong cơ quan cũng như kết quả của doanh nghiệp và người lao động.
Thứ ba, đề nghị không giới hạn thời gian giới nghiêm 19 giờ tối đến 5 giờ sáng đối với người lao động trong quá trình đến nhà máy làm việc.
Theo công văn số 6249 UBND KGVX ngày 18 tháng 10.
Thứ tư, đề nghị test nhanh kháng nguyên.
Không bắt buộc xét nghiệm real time PCR.
Đơn cho người lao động trước ngày đầu tiên quay lại làm việc, theo nội dung cuộc họp bốn bên ngày 19 tháng 10.
Sau đó doanh nghiệp sẽ thực hiện xét nghiệm hàng tuần theo quy định của Bộ Y tế.
Thứ năm, đề nghị cho phép người lao động ngoài tỉnh đã tiêm đủ 2 liều vaccine quay lại Tiền Giang làm việc.